Trong bản tuyên ngôn độc lập bất hủ, Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ khẳng định quyền con người, quyền dân tộc độc lập mà còn chứa đựng những giá trị thời đại to lớn, được coi là bản tuyên ngôn nhân quyền của các dân tộc thuộc địa trên toàn thế giới.
Quảng trường Ba Đình lịch sử ngày 2 tháng 9 năm 1945. Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập do chính người chuẩn bị, trịnh trọng tuyên bố trước toàn thể thế giới về sự ra đời của một nhà nước mới, nhà nước Việt Nam Dân.